Một vấn đề rất tâm đắc là đồng chí Chủ tịch Quốc hội đề nghị là các đại biểu phải có trách nhiệm với cái câu hỏi của mình và vấn đề phải rõ ràng, chính xác.
Đó là trách nhiệm của các nghệ sĩ.
Anh đứng trên hội trường, anh hỏi là hỏi cho toàn dân nghe, cử tri nghe và người ta truyền hình cho nên quốc tế cũng nghe.
Do đó anh phải có trách nhiệm, chứ không phải hỏi để mà hỏi hoặc là hỏi để đáp ứng cái yêu cầu riêng gì của mình, mà vì cái chung, hỏi nó phải có trách nhiệm.
Nhìn chung là các cái tư lệnh ngành mà phát biểu trả lời thì cũng đã đáp ứng được một số những vấn đề bức xúc mà cử tri và đại biểu Quốc hội nêu lên.
Nhưng tuy nhiên thì tôi nhận xét tức là thấy là các cái bộ ngành, bộ chủ quản ấy, thì cũng còn thể hiện tức là chưa chủ động và cũng thiếu cái quyết liệt, cho nên để xảy ra cái tình trạng tức là nó bức xúc, nó kéo dài.
Chúng tôi muốn rằng là đối với những tư lệnh ngành phải trả.
Lời dứt khoát vào những cái câu hỏi chính mà đại biểu Quốc hội vừa rồi nêu lên.
Chúng tôi cho rằng đại biểu Quốc hội vừa rồi nêu lên nhiều những câu hỏi rất hay nhưng mà trả lời không thẳng vào những cái câu hỏi đó.
Trả lời không cụ thể, chỉ trả lời có tính chất chung chung thì muốn là giải quyết dứt điểm những cái trường hợp cụ thể mà các đại biểu Quốc hội nêu lên.
Người ta cứ phải hỏi lại hai ba lần, như thế là chứng tỏ anh trả lời không rõ ràng, cụ thể, không mạch lạc, không đi vào lòng dân.
Đấy, cái đó là cái mà cử tri chúng tôi mong muốn như vậy.
Tiếp nối chương trình, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự hội nghị thượng đỉnh cấp cao Italy ASEAN.
Nâng cao vai trò kiểm toán nhà nước.
Sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Italia Giuseppe Conte đã cùng chủ trì hội nghị thượng đỉnh cấp cao Italia-ASEAN lần thứ ba.
Sự kiện diễn ra nhân chuyến thăm.
Chính thức tới Việt Nam của Thủ tướng Italia. Tham dự có hơn 300 doanh nghiệp đến từ Ý và khu vực ASEAN.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã cảm ơn niềm tin và sự lựa chọn của phía bạn đối với Việt Nam và thủ đô Hà Nội, thành phố vì hòa bình.
Thủ tướng nhấn mạnh, diễn đàn là một sự kiện đặc biệt, lần đầu tiên có cả Thủ tướng và Phó Thủ tướng.
Thể hiện sự ủng hộ đánh giá cao của lãnh đạo Việt Nam đối với sự hợp tác của chính phủ Italia.
Và các doanh nghiệp Italia và ASEAN với Việt Nam.
Tại hội nghị, nguyên Thủ tướng Italia, ngài Enrico Letta, kiêm Chủ tịch Hiệp hội Italia ASEAN chia sẻ.
ASEAN là nền kinh tế lớn thứ năm trên thế giới và là khu vực kinh tế địa chính trị rất quan trọng với chính phủ Ý nói chung.
Và cộng đồng doanh nghiệp Ý nói riêng.
Trong khuôn khổ chuyến thăm của Thủ tướng Italia, hai bên đã ký chương trình hành động về hợp tác giáo dục giai đoạn.
2019-2022. Chiều nay tại Hà Nội, Ban Chỉ đạo Quốc gia vận động hiến máu tình nguyện phối hợp với Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Đã tổ chức lễ tôn vinh người hiến máu tiêu biểu toàn quốc năm hai nghìn.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương đã đến tham dự buổi lễ.
Người hiến máu tiêu biểu toàn quốc là những người đến từ mọi miền Tổ quốc, không phân biệt ngành nghề, độ tuổi hay giới tính.
Họ sẵn sàng tham gia hiến máu thường xuyên, hiến máu trong mọi tình huống, bảo đảm nguồn máu an toàn cho người bệnh.
Trong số 100 đại biểu được tôn vinh, có những đại biểu đã tham gia hiến máu đến 70 lần.
Họ cũng thường xuyên vận động người thân, bạn bè cùng tham gia hiến máu.
Có đại biểu là người nước ngoài đang sinh sống làm việc tại Việt Nam.
Chương trình tôn vinh người hiến máu toàn quốc là hoạt động thường niên nhằm tri ân những đóng góp quan trọng của người hiến máu vào công tác cấp cứu và điều trị.
Năm 2018, toàn quốc đã vận động và tiếp nhận được gần 1,4 triệu đơn vị máu, trong đó 98,3% lượng máu tiếp nhận từ người hiến máu tình nguyện, tương đương hơn 1,4% dân số tham gia hiến máu.
Tỷ lệ hiến máu nhắc lại đạt 42,5%.
Kiểm toán nhà nước đã tổ chức hội thảo Kiểm toán nhà nước trong tiến trình phát triển đất nước.
Tại hội thảo, các đại biểu đã trao đổi, làm rõ những kết quả thành tựu đạt được trong 25 năm qua và những vấn đề đặt ra đối với kiểm toán nhà nước hiện nay.
Đến hết năm 2018, Kiểm toán Nhà nước đã kiến nghị và xử lý tài chính hơn 400.000 tỷ đồng. Tiêu biểu phải kể đến việc kiểm toán 61 dự án BOT, theo tính toán đã giúp giảm chi phí thu của người dân đến 222 năm.
Qua gần 25 năm thành lập, Kiểm toán Nhà nước đã khẳng định được vị trí vai trò của mình với tư cách là cơ quan do Quốc hội thành lập, hoạt động độc lập và chỉ tuân theo pháp luật, thực hiện kiểm toán việc quản lý, sử dụng tài chính và tài sản công.
Kiểm toán góp phần tích cực vào việc phòng ngừa tham nhũng và chống lãng phí, thực hành tiết kiệm, góp phần phát triển kinh tế xã hội và đồng hành trong tiến trình phát triển đất nước.
Thưa quý vị, theo như thông báo của chính phủ Nhật Bản, Thủ tướng Shinzo Abe sẽ thăm Iran từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 6 trong nỗ lực làm trung gian hòa giải và thúc đẩy đối thoại giữa Mỹ và Iran.
Theo kế hoạch, Thủ tướng Shinzo Abe sẽ gặp lãnh tụ tinh thần tối cao Iran, đại giáo chủ Ali Khamenei và Tổng thống Hassan Rouhani.
Trước thềm chuyến thăm, Thủ tướng Abe bày tỏ mong muốn tạo điều kiện để Washington và Tehran tiến hành đàm phán, giúp mọi chuyện không đi chệch hướng.
Cũng như không kéo theo cuộc đối đầu quân sự tại Trung Đông.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã ủng hộ nỗ lực này của Thủ tướng Abe.
Nhật Bản được đánh giá là có mối quan hệ thân thiết với Iran.
Năm 2019 là năm hai nước kỷ niệm 90 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Tuy nhiên, căng thẳng gần đây giữa Mỹ và Iran đã đẩy Tokyo vào thế khó khi Washington là đồng minh an ninh, còn Iran là nguồn nhập khẩu dầu của Nhật Bản.
Brazil đang đóng cửa nhiều đại sứ quán tại các nước vùng Caribe để tiết kiệm ngân sách cho quốc gia.
Bộ Ngoại giao Brazil đã khẳng định động thái này không có nghĩa là Brazil không quan tâm tới vùng Caribe.
Chính phủ Brazil ngừng hoạt động của nhiều đại sứ quán ở các nước vùng Caribe dựa trên tiêu chí về đại diện cấp thấp hoặc không có cộng đồng Brazil.
Trao đổi thương mại song phương ít, khối lượng công việc tập trung cao trong hồ sơ hành chính và chi phí duy trì trong giai đoạn hai nghìn.
Theo cơ quan thống kê Brazil, kinh tế nước này giảm sút trong quý một năm nay.
Trở thành quốc gia lớn nhất Mỹ Latin đứng bên bờ vực suy thoái lần đầu tiên trong vòng 2 năm qua.
GDP trong quý đầu tiên của năm đã giảm 0,2% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tổng thống Jair Bolsonaro cam kết phục hồi nền kinh tế và gia tăng sức ép đối với ngân hàng trung ương.
Nhằm cắt giảm lãi suất cũng như cải tổ hệ thống lương hưu.
Tổng thống Mexico Andrés Obrador đã tiếp nhận danh sách chính thức các sản phẩm của Mỹ có thể bị áp thuế.
Nhằm ứng phó với việc Washington đánh thuế nhập khẩu 5% đối với các sản phẩm của Mexico.
Các sản phẩm được nhắm đến tương tự như danh sách trước đó mà Mexico đáp trả thuế quan.
Khi Mỹ áp thuế với mặt hàng nhôm và thép vào năm hai nghìn mười.
Danh sách đưa ra được thiết kế chủ yếu đánh vào các bang ủng hộ Tổng thống Mỹ Donald Trump.
No cerrarnos y seguimos adelante, seguimos el diálogo. Trong cuộc bầu cử năm 2016, bao gồm các bang nông nghiệp đóng vai trò thiết yếu với kinh tế địa phương. Muchas gracias.
Như Michigan, Pennsylvania và Ohio.
mỹ sẽ áp đếch các sản phẩm của mỹ
Thuế 5% đối với tất cả hàng hóa nhập khẩu từ Mexico bắt đầu từ ngày 10 tháng 6 tới.
Cho đến khi Mexico ngăn chặn hiệu quả dòng người di cư bất hợp pháp vào Mỹ.
Giới chức y tế Mỹ vừa thông báo số ca nhiễm sởi tại nước này từ đầu năm tới nay đã lên tới hơn 1.000 trường hợp.
Đây là đợt bùng phát bệnh có khả năng lây nhiễm cao trong cộng đồng tồi tệ nhất trong hơn 25 năm qua.
Theo Bộ Y tế Mỹ, số ca mắc sởi chủ yếu ở thành phố New York.
Việc có tới hơn 1.000 người mắc bệnh sởi, loại bệnh hoàn toàn có thể phòng tránh được.
Cho thấy tầm quan trọng của việc nâng cao nhận thức của người dân rằng vaccine hoàn toàn an toàn với sức khỏe.
Thị trưởng New York đã áp đặt một lệnh khẩn cấp, phạt người dân tại một số khu vực số tiền lên tới 1.000 đô la Mỹ nếu họ không tiêm chủng.
Trong khi đó, các ca nhiễm sởi cũng đang tăng nhanh trên toàn cầu.
Chỉ trong 3 tháng đầu năm nay, thế giới ghi nhận hơn 110.000 ca nhiễm bệnh, tăng 300% so với cùng kỳ năm ngoái.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.